Tin quốc tế, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã phê chuẩn ông Denis Manturov giữ chức Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Công thương Liên bang Nga.
Sắc lệnh đã được ký và công bố trên trang web của Điện Kremlin ngày 15 tháng 7. Trước đó, ông Manturov là Bộ trưởng Bộ Công Thương Liên bang Nga.
Cũng trong ngày 15 tháng 7, Duma Quốc gia Hạ viện đã bỏ phiếu phê chuẩn ông Manturov làm Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Công Thương Liên bang Nga.
Phát biểu tại phiên họp toàn thể của Duma Quốc gia, ông Manturov đã cảm ơn sự tin tưởng của các đại biểu và cam kết sẽ xứng đáng với sự tin tưởng này.
Ngày 12 tháng 7, Tổng thống Nga Vladimir Putin ký sắc lệnh mở rộng một số vị trí phó thủ tướng trong nội các lên 11 người.
Trước đó, nội các của Nga có 10 vị trí phó thủ tướng.
Theo luật của nước này, các phó thủ tướng sẽ được Tổng thống bổ nhiệm vào chức vụ cụ thể sau khi được Hạ viện phê chuẩn.